Đại tướng Lê Đức Anh là một vị tướng trận mạc, một nhà chỉ huy xuất sắc, có tầm nhìn chiến lược.
Có chiến thuật tài tình và linh hoạt, xử lý các tình huống phức tạp.
Đồng chí là một trong hai sĩ quan quân đội nhân dân Việt Nam được phong hàm vượt cấp từ đại tá lên trung tướng.
Cuộc đời binh nghiệp của đại tướng gắn với nhiều chiến trường vào Nam, ra Bắc và thực hiện nhiệm vụ quốc tế cao cả.
Dù đại tướng đã đi xa, nhưng những đóng góp to lớn của ông trong suốt quá trình đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước cũng như trong thời kỳ đổi mới luôn được lịch sử và nhân dân khắc ghi.
Trong cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới Tây Nam, Đại tướng Lê Đức Anh là một trong những tướng lĩnh trực tiếp chỉ huy chiến trường.
Và giành nhiều thắng lợi quan trọng, bảo vệ biên giới thiêng liêng của Tổ quốc và giúp nhân dân Campuchia thoát khỏi họa diệt chủng.
Đồng chí cũng là người trực tiếp thị sát, chỉ đạo và đóng góp quan trọng trong thực hiện chủ trương xây dựng thế.

Vững chắc, quyết tâm bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Sau khi đất nước hòa bình thống nhất, đồng chí được Đảng, Nhà nước giao nhiều trọng trách quan trọng.
trọng trách lớn nhất là chủ tịch nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam